Nhằm hỗ trợ cho các khách hàng sử dụng điện bị ảnh hưởng của dịch COVID-19, trên cơ sở những đề xuất của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Và được sự đồng ý về chủ trương của Chính phủ tại nghị quyết số 41 ngày 9 tháng 4 năm 2000.
Bộ Công Thương đã chính thức đưa ra các phương án giảm giá điện kể từ ngày 16 tháng 4 năm 2020.
Thời gian áp dụng đối với khách hàng sử dụng điện trong tháng 4, 5, 6 có hóa đơn tiền điện thanh toán vào tháng 5, 6.
Đối với các cơ sở phục vụ cách ly, khám chữa bệnh, điều trị COVID-19 được giảm theo hai mức là 20% và 100% tùy loại hình.
Bao gồm cả các cơ sở lưu trú du lịch nhưng được sử dụng để làm nơi cách ly covid mười chín.
Đối với các cơ sở lưu trú du lịch, giá điện kinh doanh dịch vụ giảm xuống bằng mức giá điện cho các hộ sản xuất.
Đối với doanh nghiệp sản xuất kinh doanh được giảm giá điện 10% tất cả các khung giờ.
Người dân sử dụng điện sinh hoạt được hỗ trợ 10% đối với lượng điện tiêu thụ từ 300 kwh một tháng trở xuống.
Tương đương mức hỗ trợ tối đa 62.560 đồng một tháng cho mỗi hộ. Chúng tôi mong chờ từ gói hỗ trợ của chính phủ để giúp doanh nghiệp vượt qua khó khăn. Giá điện giảm là tín hiệu tốt cho doanh nghiệp. Thông tin giảm 10% giá điện là một tín hiệu mừng với cộng đồng doanh nghiệp.
Mặc dù khách hàng vẫn mong muốn được hỗ trợ nhiều hơn nữa, thế nhưng thời điểm này ngành điện cũng đang phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Việc hỗ trợ khách hàng và người dân như trên.
Cũng là cố gắng rất lớn.

về giảm giá điện giảm tiền điện bảo đảm đúng đối tượng thời gian qua đó góp phần hỗ trợ cho doanh nghiệp và người dân bị tác động của dịch
Trong quá trình triển khai, Bộ Công Thương sẽ thực hiện kiểm tra giám sát các đơn vị điện lực thực hiện đúng các chỉ đạo của Chính phủ về giảm giá điện, giảm tiền điện, bảo đảm đúng đối tượng, thời gian, qua đó góp phần hỗ trợ cho doanh nghiệp và người dân bị tác động của dịch.